Chương trình Trái tim cho em phẫu thuật thành công cho gần 5.200 trẻ em.
Gala năm thứ 11 là những câu chuyện về sự đổi thay kỳ diệu của các bệnh nhi bị bệnh tim bẩm sinh sau phẫu thuật.
Và những ước mơ dang dở đã được tiếp nối.
Trái tim cho em năm 2020 có điểm mới là sự tham gia của ba cầu thủ thuộc câu lạc bộ bóng đá Viettel.
Nguyễn Trọng Hoàng, Quế Ngọc Hải và Bùi Tiến Dũng sẽ đồng hành và trở thành đại sứ trái tim cho em.
Thưa quý vị, Công an thành phố Đà Lạt vừa có văn bản gửi hai hãng xe khách có lượng vận chuyển hành khách lớn nhất tại địa phương.
Là Phương Trang và Thành Bưởi đề nghị các hãng xe thông báo để du khách có cảnh giác với hành vi đánh thuốc mê trên xe khách.
Để cưỡng đoạt tài sản. Cụ thể, kẻ trộm cướp thường lân la ở các bến xe và tìm cách làm quen với khách chờ xe.
Sau khi đã làm quen, chúng mời khách ăn uống và hút thuốc có chứa thuốc mê. Lợi dụng nạn nhân mệt mỏi, chóng mặt.
Chúng nhanh chóng chiếm đoạt tài sản có giá trị như điện thoại di động, tiền bạc, tư trang.
Công an thành phố Đà Lạt khuyến nghị hành khách không nên ăn uống hút thuốc cùng người lạ.
Ngoài ra, hành khách cần phải cảnh giác với việc người lạ bắt chuyện ở các bến xe để làm quen.
Thưa quý vị, ngày 15 tháng 12, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đồng loạt ra quân thực hiện cao điểm bảo đảm an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý cũng như các lễ hội đầu năm 2020.
Dừng xe ở những nơi dành cho người đi bộ sang đường là hành vi vi phạm phổ biến, gây nguy hiểm và ùn tắc giao thông.
Đội cảnh sát giao thông số 1 Công an thành phố Hà Nội đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm lỗi dừng đỗ trong ngày 15 tháng 12.
Cùng với đường bộ, trên lĩnh vực đường sắt, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cũng đã kiểm tra nồng độ cồn các lái tàu.
Kiểm tra các thiết bị an toàn cháy nổ trên các chuyến tàu chuẩn bị rời ga Hà Nội.
Trong đợt cao điểm này, cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tập trung bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa tai nạn và ủn tắc giao thông.
Bên cạnh đó, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối, đua xe trái phép, phục vụ nhu cầu đi lại trong dịp Tết Dương lịch năm 2023.
Tết Nguyên đán Canh Tý và các lễ hội đầu xuân năm 2020.
Cuối năm là thời điểm tình hình trật tự an toàn giao thông thường có những diễn biến phức tạp.
Công an tp Hồ Chí Minh đang chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường công tác phối hợp tuần tra, kiểm soát, trấn áp tội phạm, giữ vững an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn.
Vào lúc 9 giờ 40 ngày 15 tháng 12 29 tại Kinh Dương Tên Lửa, Bình Tân, ông Nguyễn Bình Phương điều khiển xe mô tô biển số 54K4 8323 đi vào đường cấm.
Không có giấy phép lái xe.
Hậu quả vụ cháy đã thiêu rụi gần 168 hectare rừng trồng của nhiều người dân, gây thiệt hại hơn 3,2 tỷ đồng.
Trên khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị, hiện đang là cao điểm các đối tượng buôn lậu tập kết hàng dự trữ cho dịp Tết Nguyên đán 2000.
Để ngăn chặn tình trạng trên, các lực lượng chức năng trên tuyến biên giới đã triển khai nhiều giải pháp ngăn chặn.
Tuy nhiên, trước những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng buôn lậu, tình trạng này vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Theo chân các chiến sĩ trinh sát đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, chúng tôi chứng kiến được thủ đoạn của các đối tượng buôn lậu đường kính.
Mặc dù lợi nhuận từ buôn lậu đường kính không cao, nhưng các đối tượng buôn lậu vẫn dùng đủ mọi cách để đưa hàng về nội địa.
theo lực lượng chức năng tỉnh quảng trị đã triển khai nhiều giải pháp ngăn chặn
800.000 một tạ. Em bị vận chuyển như này em vi phạm nhưng do cuộc sống nên em phải đi làm. Theo lực lượng chức năng tỉnh.
Quảng Trị cho biết, các đối tượng buôn lậu thường lợi dụng vào các thời điểm khác nhau để vận chuyển hàng qua sông.
Sau đó tập kết vào các nhà dân và xé lẻ hàng ra, rồi thuê đủ các loại phương tiện để vận chuyển hàng lậu về thị trường nội địa tiêu thụ.
quảng trị cho biết các đối tượng buôn lậu thường lợi dụng vào các thời điểm khác nhau để vận chuyển hàng qua sông

Để ngăn chặn buôn lậu dịp cuối năm, lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã điều động 50 cán bộ chiến sĩ.
Lên tăng cường cho hai cửa khẩu quốc tế Lao Bảo và La Lai, đồng thời lập thêm một số chốt để chống buôn lậu qua biên giới.
Chúng tôi đẩy mạnh công tác nắm tình hình, đặc biệt là tình hình là các đường dây ổ nhóm và đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã xây dựng quy chế phối hợp với lực lượng công an, hải quan và quản lý thị trường.
Để cùng nhau là chống buôn lậu và gian lận thương mại trên khu vực biên giới của tỉnh.
Chúng tôi cũng đã xây dựng cái lực lượng chống buôn lậu gian lận thương mại chuyên trách, trách nhiệm và là có bàn tay sạch.
Từ nay đến cuối năm, tình hình buôn lậu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Vì vậy cần có sự phối hợp chặt chẽ từ các ngành chức năng trên tuyến biên giới.
Đặc biệt ở khu vực nội địa cũng cần kiểm soát chặt chẽ hơn để ngăn chặn hàng lậu tuồn về làm lũng đoạn thị trường trong dịp Tết Nguyên đán.
Già làng trưởng bản là những người có uy tín, có vai trò vị thế rất lớn đối với bà con các dân tộc thiểu số.
Những hành động, lời nói của họ có tính định hướng cho cộng đồng trên địa bàn.
Chính vì thế, họ được coi là những cánh tay nối dài của các đơn vị bộ đội, trở thành nguồn động lực động viên toàn dân xây dựng và bảo vệ biên giới.
Nâng cao ý thức xây dựng và bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc.
Hơn 20 năm nay, già làng Lục Văn Quý, người dân tộc Thái ở huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Vẫn thường xuyên cùng con trai và bộ đội biên phòng băng rừng lội suối, phát quang đường biên, bảo vệ cột mốc.
Hơn 80 tuổi, lòng nhiệt huyết của ông Quý vẫn như con suối, chảy mãi không ngừng.
Thay bố tôi, ông bố tôi ngày xưa cũng là người bảo vệ.
Cột mốc, trách nhiệm bảo vệ cột mốc là trách nhiệm cao cả cả nước Việt Nam nói chung.
Mà riêng bản thân tôi á, tôi là có trách nhiệm.
Rồi trách nhiệm của tôi còn phải truyền cho con cháu nữa, phải làm tốt về mai sau.
Cái giữ đường biên giới cho nó tốt đẹp hơn.
Song song với việc bảo vệ tuyến biên giới đất liền trên địa bàn tuyến biển.
Đến nay đã có hàng chục nghìn chủ phương tiện tàu thuyền.
Với gần 80.000 ngư dân tự nguyện đăng ký tham gia vào các tổ chức tàu thuyền an toàn.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự bến bãi tàu thuyền.
Sát cánh cùng lực lượng biên phòng bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Người thuyền trưởng, một công nhân thì gắn bó với biển.
Chủ quyền của mình thì phải có gì tàu lạ xâm phạm của ta.
Có điện về có chức năng, có thẩm quyền, có cứu trợ xua đuổi.
Già làng, trưởng bản.
Cũng là những cánh tay đắc lực giúp các đoàn kinh tế quốc phòng.
Triển khai hiệu quả nhiệm vụ nơi biên giới.
Có đoàn kinh tế quốc phòng vào đây rồi.
Thì anh em ta phải hết sức là ra sức để mà cùng nhau củng cố.
Và xây dựng những cái phong trào mà để cho thôn bản mình có cái ăn.
Cái ở đường xóm ngõ làng đi lại là nó rất là thuận tiện.
Đường xi măng và có nguồn nước.
Sạch. Xây dựng một cái dự án thôi.
Có thể mất hàng thời gian dài mới vận động không được.
Thế nhưng mà chỉ tiếng nói của các cụ đứng lên.
Vận động con cháu.
Thì là đến giờ phút này phải nói là cái thành quả.
Có cái cuộc vận động phát triển kinh tế ở vùng dự án này.
là đạt hiệu quả rất cao.
Sẽ rất khó để thống kê một con số cụ thể.
Về sự giúp đỡ nhiệt thành của những già làng trưởng bản.
Dành cho các đơn vị quân đội trên địa bàn biên giới.
Nhưng minh chứng rõ nhất cho sự giúp đỡ.
Của họ là sự ổn định về an ninh trật tự.
Và những đổi thay về bộ mặt đời sống của dân bản nơi biên giới.
Tiếp theo chương trình.
Được xét tuyển vào công chức nếu tốt nghiệp đại học loại xuất sắc.
Việt Nam được công nhận thêm 4 vườn di sản ASEAN.
Được xét tuyển vào công chức nếu tốt nghiệp đại học loại xuất sắc.
Đây là điểm mới về phương thức tuyển dụng công chức.
Tại luật cán bộ công chức và luật viên chức sửa đổi năm hai nghìn mười chức.
Theo đó, việc tuyển dụng công chức thông qua xét tuyển.
Được thực hiện theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền tuyển dụng công chức.
Đối với từng nhóm đối tượng sau đây.
Cam kết tình nguyện làm việc từ 5 năm trở lên.
Ở những vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Người học theo chế độ cử tuyển.
Theo quy định của luật giáo dục.
Sau khi tốt nghiệp về công tác tại địa phương nơi cử đi học.
Sinh viên tốt nghiệp xuất sắc, nhà khoa học trẻ tài năng.
Luật cán bộ công chức và luật viên chức sửa đổi năm hai nghìn mười.
Chính thức có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo báo cáo về tình hình kinh tế xã hội Đà Nẵng năm hai nghìn.
Về lĩnh vực y tế, chất lượng công tác chăm sóc.
Và bảo vệ sức khỏe nhân dân trên địa bàn được cải thiện.
Mạng lưới khám chữa bệnh từ tuyến thành phố.
Đến các trung tâm y tế quận, huyện, xã, phường.
Được đầu tư mở rộng, nâng cấp.
Thành phố Đà Nẵng có 7 quận huyện với 56 trạm y tế xã phường.
Hiện 100% trạm y tế có nữ hộ sinh, y tá, điều dưỡng.
Xã phường đạt tiêu chí quốc gia về y tế xã giai đoạn 2011-2020.
Thành phố đã xây dựng, nâng cấp, cải tạo hệ thống các bệnh viện chuyên sâu.
Đa khoa và trung tâm y tế.
Ước tính trong năm 2019, thành phố đạt 75.
Giường bệnh trên 10 dân và có hơn 18 bác sĩ trên 10 dân.
Mặc dù ngành y tế đã tích cực triển khai nhiều biện pháp phòng chống.
Nhưng tình hình dịch bệnh, đặc biệt là sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên, sốt xuất huyết vẫn diễn biến phức tạp.
Và có chiều hướng gia tăng mạnh so với cùng kỳ năm 2018.
Công tác tuyên truyền vận động thực hiện các chủ trương, chính sách, pháp luật dân số.
Kế hoạch hóa gia đình, chăm sóc trẻ em, phòng chống bạo lực gia đình đang được đẩy mạnh.
Bình Định là địa phương có thế mạnh về du lịch.
Phụ nữ Bình Định tham gia vào các hoạt động liên quan đến du lịch khá lớn.
Tuy nhiên, do thiếu kỹ năng và kiến thức.
Nhiều chị em phụ nữ vẫn chưa phát huy được vai trò của mình trong lĩnh vực du lịch.
Trước thực tế này, Sở Du lịch phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Bình Định.
Đã triển khai và nhân rộng mô hình gia đình hội viên phụ nữ phát triển du lịch bền vững.
Bình Định là địa phương có tiềm năng lớn để phát triển kinh tế du lịch.
Thời gian qua, mô hình hộ gia đình làm du lịch do phụ nữ làm chủ.
Đã góp phần đa dạng hóa các sản phẩm du lịch của địa phương.
Với sự khéo léo cần cù của người phụ nữ miền biển.
Các chị đã biết cách nâng giá trị những sản phẩm riêng có của vùng quê mình để phát triển du lịch.
Tuy nhiên mô hình này vẫn còn ít.
Trước thực tế này, Sở Du lịch phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh.
Tổ chức hội nghị triển khai và nhân rộng mô hình gia đình hội viên phụ nữ.
Làm du lịch thông qua nhiều hình thức khác nhau.
Với cái điều kiện mà phụ nữ Phù Mỹ là 19 xã thị trấn.
Trên 40.000 hội viên phụ nữ đa dạng về ngành nghề.
Thì tôi cho rằng đây là một trong những cái mô hình mà để phụ nữ áp dụng rất là tốt.
Với cái điều kiện tiềm năng cũng như là cái điều kiện tự nhiên của phụ nữ Phù Mỹ hiện nay á.
Là có nhiều cái điểm di tích mà cũng cần phải được khai thác.
Mục tiêu của chương trình là hướng tới nâng cao nhận thức cho chị em phụ nữ.
Về vai trò của du lịch.
Đồng thời góp phần đa dạng hóa các sản phẩm du lịch theo hướng bền vững.
Gìn giữ và khai thác tối đa hiệu quả các giá trị độc đáo.
bản sắc văn hóa thiên nhiên của du lịch Bình Định.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ chỉ đạo các cấp hội phụ nữ.
Là tiếp tục tuyên truyền vận động hội viên phụ nữ tham gia phát triển du lịch cộng đồng.
Rà soát những cái sản phẩm đặc sản của địa phương để mà giới thiệu.
Trưng bày cho cái khách du lịch địa phương.
Phụ nữ Bình Định đã góp phần tạo nên những sản phẩm gắn với tên đất, tên người.
Điều này không chỉ giải quyết bài toán thu nhập, cải thiện cuộc sống gia đình.
Mà còn góp phần thúc đẩy ngành du lịch của tỉnh Bình Định phát triển bền vững.
ngày mười năm tháng mười hai ở ngoài ô thủ đô paris của pháp đã diễn ra đại hội lần thứ mười năm hội người việt nam tại pháp
Đô Paris của Pháp đã diễn ra đại hội lần thứ 15 Hội người Việt Nam tại Pháp.
Đại hội lần này đánh dấu sự chuyển giao thế hệ lãnh đạo mới, tạo động lực phát triển hội đoàn người Việt lớn nhất tại Pháp.
Có truyền thống và bề dày lịch sử suốt 100 năm qua.
Đại hội có ý nghĩa quan trọng trong đời sống cộng đồng người Việt tại Pháp.
Trong suốt chặng đường một thế kỷ qua, Hội người Việt Nam tại Pháp với tiền thân là nhóm người yêu nước An Nam.
Luôn gắn kết với lý tưởng vì đất nước, đồng hành cùng đất nước trong những thời khắc khó khăn của cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước và công cuộc xây dựng đất nước.
Trong thời gian tới, hội sẽ tập trung vào việc đẩy mạnh liên kết với các hội đoàn khác, điều chỉnh phương thức hoạt động để phù hợp với giai đoạn hiện nay.
Đồng thời hỗ trợ các tri hội địa phương chủ động hơn trong công tác cộng đồng và hồi hương về đất nước.
Đại hội đã bầu ra ban chấp hành mới gồm 16 thành viên và 9 thành viên ban cố vấn.
Tổng cục Môi trường và Trung tâm Đa dạng sinh học ASEAN vừa vinh danh 4 vườn di sản ASEAN của Việt Nam mới được công nhận.
Việc này đã đưa Việt Nam trở thành quốc gia có nhiều vườn di sản ASEAN nhất trong khu vực.
Trước đó tháng 10 năm 2019, tại Hội nghị Bộ trưởng Môi trường ASEAN lần thứ 15 diễn ra tại Thái Lan.
Bốn vườn quốc gia của Việt Nam được công nhận danh hiệu vườn di sản ASEAN gồm vườn quốc gia Bidoup, núi Bà, Lâm Đồng, Vũ Quang ở Hà Tĩnh.
Lò Gò Sa Mát ở Tây Ninh và khu bảo tồn thiên nhiên Ngọc Linh ở Con Tum.
Chương trình Vườn Di sản ASEAN được các bộ trưởng về môi trường.
Thuộc Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á thống nhất triển khai từ năm 2003.
Với mục tiêu bảo tồn đa dạng sinh học có tầm quan trọng của khu vực và quốc tế.
Góp phần nâng cao nhận thức về bảo tồn tài nguyên thiên nhiên, hướng tới phát triển bền vững.
Việc được công nhận thêm 4 vườn di sản ASEAN đã đưa Việt Nam trở thành quốc gia có nhiều vườn ASEAN nhất trong khu vực, với 10 vườn di sản ASEAN.
Nhằm giữ gìn và phát huy các giá trị văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Tỉnh Bình Định vừa bàn giao 14 bộ cồng chiêng cho 13 trường phổ thông dân tộc nội trú và bán trú trên địa bàn tỉnh.
Bình Định có hơn 41 người đồng bào dân tộc thiểu số, trong đó chiếm số lượng lớn nhất là dân tộc Ba Na, Hơ Rê và Chăm.
Việc bàn giao 14 bộ cồng chiêng cho 13 trường phổ thông dân tộc nội trú và bán trú trên địa bàn tỉnh có ý nghĩa rất lớn.
Góp phần giúp các em học sinh dân tộc có cơ hội tìm hiểu, bảo tồn, gìn giữ và phát huy những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của dân tộc mình.
Em là dân tộc Ba Na, hôm nay em được nhận bộ cồng chiêng thì em cảm thấy rất là vui, và sau khi nhận được bộ cồng chiêng này thì chúng em sẽ sau giờ ra chơi sẽ tập và múa để giữ gìn bản sắc dân tộc mình.
Chương trình hỗ trợ cồng chiêng cho các trường phổ thông dân tộc nội trú, bán trú của tỉnh.
Được thực hiện từ năm 2018 với tổng kinh phí gần 500 triệu đồng.
Trước đó, Ban dân tộc tỉnh cũng đã cùng các nghệ nhân của các địa phương khảo sát, thống nhất ba bộ cồng chiêng mẫu của ba dân tộc Ba Na, Hờ Rê và Chăm.
Theo đánh giá của hội đồng nghiệm thu, 14 bộ cồng chiêng đều đạt chất lượng kỹ thuật và mỹ thuật.
Sau khi mà đã cấp cho trường thì cũng mong muốn trường truyền đạt và truyền dạy tốt cho học sinh.
Để học sinh của các trường là.
Em nào cũng biết được đánh và biết được giữ gìn bảo quản.
Và cũng là tự hào về nhạc cụ cồng chiêng của bản sắc dân tộc mình.
Trong 14 bộ cồng chiêng có 7 bộ cồng chiêng Ba Na, 4 bộ cồng chiêng dân tộc Hơ Rê, 3 bộ cồng chiêng dân tộc Chăm.
Tháng 9 năm 2019, Bình Định đã tổ chức Liên hoan văn hóa cổng chiêng các dân tộc thiểu số.
Liên hoan đã thu hút nhiều đội cồng chiêng của các trường phổ thông dân tộc nội trú.
Và bán chú trên địa bàn tham gia.
Trong phần tin quốc tế, Hội nghị quốc tế về biến đổi khí hậu COP25 kết thúc trong thất vọng.
Người Italia phải sơ tán do bom.
Hôm qua, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã bày tỏ sự thất vọng về kết quả của Hội nghị quốc tế về biến đổi khí hậu.
Còn được gọi là COP 25, sau khi hội nghị diễn ra ở Tây Ban Nha kết thúc với một thỏa thuận vào phút chót.
Theo Tổng thư ký Antonio Guterres, các nước đã đánh mất cơ hội quan trọng để thể hiện tham vọng lớn hơn.
Nhằm giảm nhẹ tác động, tăng cường thích nghi và bảo trợ cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Bộ trưởng Môi trường Chile và Tây Ban Nha đều thừa nhận dù đã có một số nỗ lực đáng ghi nhận.
Song các nước cần đẩy mạnh hơn nữa những bước đi thiết thực trong vấn đề biến đổi khí hậu.
Trước đó, hội nghị COP25 dù kéo dài hơn 2 ngày so với dự kiến, thừa nhận yêu cầu cấp thiết trong giảm phát khí thải carbon.
Tuy nhiên, các bên vẫn bất đồng về cơ chế xây dựng thị trường carbon trong tương lai.
Việc nhiều nước lớn tại hội nghị từ chối đưa ra cam kết mạnh mẽ hơn cũng đã bị các nước nhỏ và tổ chức môi trường chỉ trích.
Còn tại Italia, đã có khoảng 54.000 người dân phải sơ tán trong quá trình các chuyên gia tìm cách tháo gỡ một quả bom có từ thời Thế chiến thứ hai.
Theo truyền thông sở tại, đây là đợt sơ tán lớn nhất trong thời bình tại Italia, với hơn 60% dân số thành phố buộc phải sơ tán khỏi vùng nguy hiểm với bán kính hơn 1,6 km.
Toàn bộ sân bay, nhà ga, hai bệnh viện và một nhà tù trong thành phố đều bị đóng cửa và sơ tán trong quá trình gỡ bom.
Dưới sự hỗ trợ của quân đội, các chuyên gia đã sử dụng robot gần nơi mà họ xác định vị trí của quả bom.
Theo nhà chức trách, quả bom này được cho là do quân đội Anh đã ném xuống thành phố Brindisi vào năm 1941.
Quả bom dài khoảng 1 mét và chứa 40 kg.
Chất nổ được tình cờ phát hiện hồi tháng trước trong quá trình cải tạo một rạp chiếu phim. Chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump có thể sớm công bố kế hoạch rút 4.000 binh sĩ khỏi Afghanistan trong tuần này.
Con số trên tương đồng với những thông tin được Nhà Trắng và Lầu Năm Góc hé lộ gần đây, khi ông Trump tháng trước cho biết dự định giảm lực lượng tại Afghanistan xuống còn 8.600 binh sĩ và có thể rút thêm quân về nước.
Dẫn lời ba cựu quan chức và nhiều quan chức đương nhiệm.
Hãng tin NBC khẳng định chính quyền Tổng thống Donald Trump có ý định thông báo rút 4.000 binh sĩ khỏi Afghanistan.
Một số lực lượng sẽ được tái triển khai sớm hơn dự kiến, nhưng số khác sẽ không được thay thế sau khi kết thúc sứ mệnh.
Việc cắt giảm quân số diễn ra trong thời điểm các cuộc đàm phán hòa bình giữa Mỹ và Taliban đã được nối lại nhưng đã bị đình trệ.
Sau vụ tấn công gần căn cứ không quân của Mỹ tại Bagram, làm hai người chết và hàng chục người bị thương.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan hôm qua đã cảnh báo sẽ đóng cửa căn cứ không quân Incirlik.
Nếu Mỹ kiên quyết trừng phạt quốc gia này liên quan đến thương vụ hệ thống S-400.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố có đủ quyền hạn để cấm Mỹ sử dụng căn cứ chiến lược Incirlik và Kurecik nếu Washington áp đặt lệnh trừng phạt Ankara. Kapatılması gerekiyorsa İncirlik'i de kapatırız.
Đây là diễn biến mới nhất trong một loạt động thái làm gia tăng căng thẳng giữa Mỹ và Thổ Nhĩ Kỳ sau khi chính quyền Tổng thống Erdogan quyết tâm mua hệ thống phòng không S-400 của Nga.
Chúng tôi sẽ đóng cửa cả hai căn cứ không quân.
Nếu cần thiết. Một khi các biện pháp trừng phạt được thực thi, Thổ Nhĩ Kỳ sẽ có câu trả lời phù hợp dựa trên quy tắc có đi có lại.
Trước đó, Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ đã phê chuẩn dự luật trừng phạt Thổ Nhĩ Kỳ.
Nếu được Thượng viện Mỹ thông qua và được Tổng thống ban hành, những lệnh trừng phạt này có thể bao gồm việc đóng băng tài sản của Thổ Nhĩ Kỳ, hạn chế thị thực và hạn chế tiếp cận tín dụng.
Người phát ngôn Điện Kremlin cho biết, nhà chức trách thể thao của Nga có thể sẽ kháng cáo lên tòa.
Án trọng tài thể thao về lệnh cấm Nga 4 năm tổ chức hoặc tham gia tất cả các sự kiện thể thao lớn.
Phát biểu trong chương trình Cuộc chơi lớn trên truyền hình, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho rằng quyết định của cơ quan chống doping thế giới WADA bị chính trị hóa là một âm mưu của nước ngoài.
Ông cho rằng giới chức thể thao Nga nên sử dụng các lựa chọn về pháp lý và kháng cáo.
Trước đó, WADA áp đặt lệnh cấm với Nga với lý do liên tục vi phạm các quy tắc chống doping.
Lệnh cấm vẫn cho phép các vận động viên của Nga thi đấu với tư cách là trung lập, song sẽ không có lễ kéo cờ Nga tại Đại hội Thể thao Olympic sắp tới ở Nhật Bản vào năm sau.
Nga có 21 ngày để kháng cáo phán quyết này.
Brazil đã mở một văn phòng thương mại tại Jerusalem. Tại buổi lễ có sự tham dự của con trai Tổng thống Brazil và Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Netanyahu cho hay đã nhận được bảo đảm từ con trai Tổng thống Brazil.
Rằng sẽ tiếp bước Mỹ chuyển đại sứ quán tới Jerusalem vào năm sau.
Về phần mình, con trai Tổng thống Brazil cho hay bố của ông đã khẳng định cam kết như vậy, dù không cho biết thời điểm cụ thể.
Israel lâu nay vẫn tuyên bố Jerusalem là thủ đô không thể chia cắt của nhà nước Do Thái.
Trong khi người Palestine coi Đông Jerusalem là thủ đô của nhà nước trong tương lai. Hiện hầu hết các nước đều đặt đại sứ quán tại Tel Aviv.
Khẳng định quy chế của Jerusalem sẽ chỉ được xác định thông qua đàm phán.
Tuy nhiên, năm ngoái, Mỹ đã chuyển đại sứ quán tới Jerusalem và tới nay chỉ Guatemala có hành động tương tự.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.